Bệnh viện 199 Bộ Công an tổ chức vào thứ Bảy tuần cuối cùng mỗi tháng với toàn bộ chi phí khám chữa trị hoàn toàn miễn phí.
Đây là tâm huyết của những y bác sĩ bệnh viện 199 với mong muốn sẽ sớm phát hiện và điều trị kịp thời các bệnh lý về cột sống.
Để mang lại cho các em một sức khỏe tốt hơn, một tương lai tươi sáng hơn.
Bệnh viện 199 là muốn là mang đến một cái chương trình mà để chăm sóc sức khỏe cho các em.
Bé nhỏ từ 0 cho đến 18 tuổi, vì là với cái quan niệm là một cái trí tuệ thông suốt trong một cái cơ thể khỏe mạnh.
Rất là nhiều bé khi mà đến khám với cái độ tuổi rất lớn rồi hoặc là người lớn mà mới phát hiện ra là bị vẹo cột sống.
Trong khi thì cái vẹo cột sống nếu như mà phát hiện sớm thì trị liệu nó rất là tốt và có thể nó không để lại di chứng gì cả.
Cho nên là bệnh viện quyết định là làm cái chương trình này để mà khám miễn phí cho bé.
Miền Trung là khu vực vẫn còn rất nhiều khó khăn, nhiều em nhỏ chưa có điều kiện để thăm khám sức khỏe định kỳ.
Vì vậy mà khi phát hiện bệnh thường rất khó chữa trị.
Thấu hiểu và chia sẻ với điều đó, bên cạnh việc khám sàng lọc vẹo cột sống miễn phí hàng tháng.
Bệnh viện 199 cũng thường xuyên tổ chức các chương trình thiện nguyện về miền núi, khám sức khỏe tổng quát cho các em học sinh ở vùng sâu vùng xa.
Và có những buổi tư vấn, hướng dẫn chăm sóc sức khỏe để phụ huynh có sự quan tâm đúng mực hơn với con em.
Được nhìn thấy các em khỏe mạnh, hồn nhiên học tập và vui chơi, đó là động lực lớn nhất để các y bác sĩ tại Bệnh viện 199 tiếp tục trên hành trình mang đến nụ cười cho trẻ thơ.
Và những câu chuyện đẹp, những việc làm của các bác sĩ Bệnh viện 199 Bộ Công an cũng đã khép lại chương trình An ninh ngày mới sáng nay.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.